Đến đoạn ngã tư gần Đại học Điện lực, ô tô của Đức bị một xe buýt tạt đầu, phải phanh gấp.
Thấy con gái ngồi ghế phụ hoảng sợ khóc thét, Đức hạ kính xuống hỏi, anh đi kiểu gì đấy?
Nhưng đáp lại là tiếng chửi bới của tài xế xe buýt.
Đức cho biết, tôi bức xúc đuổi theo, khi xe buýt vừa vào trạm, tôi tiến lên chặn đầu xe, tôi đi xuống, tài xế cũng mở cửa đi xuống.
Tôi tưởng họ định đánh tôi nên theo phản xạ tôi nhặt con dao, tiến về phía xe buýt, dùng sống dao gõ vào cửa kính chắn gió. Đức tiến lên trước mặt nhân viên xe buýt nói, anh đi cẩn thận.
Trên xe còn có trẻ nhỏ và rời đi.
Thấy tài xế xe buýt rút điện thoại ra quay và nói gì, Đức quay lại chém hai nhát vào lốp trước ghế lái của xe buýt.
Anh ta lái xe thêm một đoạn rồi vứt con dao đi.
Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự quận Bắc Từ Liêm xác định thiệt hại tài sản bị hủy hoại là 18 triệu đồng.
Nguyễn Lê Tuấn Đức lý giải hành động côn đồ trước mặt con gái chỉ vì phản xạ của một người bố.
Thấy con gái khóc vì hoảng sợ nên bức xúc, lý trí mất kiểm soát khiến nam tài xế không nghĩ được đến cảnh mình đi tù, ai sẽ chăm con.
Trái với hình ảnh hung hăng, cầm dao giải quyết mâu thuẫn với nhân viên xe buýt tại trụ sở công an, Đức khóc rất nhiều, đặc biệt mỗi khi nhắc đến con gái.
Được biết những ngày qua, dư luận phẫn nộ trước hình ảnh anh ta cầm hung khí tấn công xe buýt. Bị can khai nhận đây là hành động bột phát.
Mong những người tham gia giao thông không ai vướng vào trường hợp tương tự để rồi phải hối hận, phải xa gia đình, xa con cái, xa những người yêu thương.
Liên quan đến vụ hành khách tố bị nhà xe ở Quảng Ninh hành hung, bỏ giữa cao tốc được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội những ngày vừa qua.
Thu về hàng ngàn ý kiến trái chiều. Theo thông tin mới nhất, sau khi tiếp nhận được thông tin, Công an tỉnh Quảng Ninh đã mời nhà xe và tài xế lên trụ sở để làm việc.
Theo đó, ngày 28 tháng 2, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, tại cơ quan điều tra, tài xế của nhà xe bị tố hành hung, bỏ rơi khách giữa cao tốc.
Bước đầu thừa nhận có hành vi không đúng với hành khách. Cơ quan công an cũng mời những người liên quan lên làm việc, đồng thời tạm giữ phương tiện.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho hay, cơ quan công an đang tập trung điều tra, làm rõ hành vi của nhà xe.
Đồng thời liên hệ bị hại để xác định mâu thuẫn, mối quan hệ giữa nhà xe và bị hại.
Quan điểm của Công an tỉnh Quảng Ninh trong vụ việc này là xử lý cương quyết, đến nơi đến chốn, nếu đủ điều kiện sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh nêu quan điểm, Quảng Ninh là một tỉnh du lịch đang phát triển, không thể chấp nhận những hành vi như trên.
Cơ quan chức năng đã cảnh báo rất nhiều lần, các phương tiện phải hoạt động làm sao đúng quy định của pháp luật.
Mang tính chất phục vụ nhân dân, khách du lịch trong và ngoài nước. Người nào vi phạm sẽ phải xử lý đến nơi đến chốn.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin kèm hình ảnh một hành khách bị xe khách chặt chém, đuổi xuống cao tốc và bị hành hung với thương tích ở vùng cổ.
Đi kèm với đó là hình ảnh chiếc xe mang biển kiểm soát 14B.
Facebook này chia sẻ, mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi Hà Nội Bắc Ninh 200.000 đồng, Hà Nội Uông Bí 400.000 đồng, Hà Nội Móng Cái 500.000 đồng.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe dở giọng côn đồ, đòi mỗi hành khách.
đồng rồi thả xuống giữa cao tốc gần với cầu Đuống.
Thông tin trên thu hút sự quan tâm, bình luận của nhiều người.
Đa số đều bức xúc trước hành vi của nhà xe.
Theo thông tin từ dữ liệu đăng kiểm, chủ xe khách mang biển kiểm soát 14B 04278 là một người đàn ông ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Chuyển sang tin tức khác, thời gian gần đây ở hồ nước trong công viên Thiên Văn Học, phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ xảy ra hiện tượng cá chết bốc mùi hôi thối gây ảnh hưởng đến người dân khi đến đây tham quan tập thể dục.
Đáng chú ý, khi công nhân môi trường thu gom dọn dẹp làm sạch thì phát hiện chất lạ màu đen trên mặt hồ.
Cụ thể, chiều ngày 28 tháng 2, nhiều nhân viên môi trường được huy động đến hồ Bách Hợp Thủy ở công viên Thiên Văn học dọn dẹp vệ sinh, vớt cá nổi trên mặt nước.
Khi công nhân môi trường sử dụng vật lưới để thu gom cá chết thì có chất lạ màu đen dính vào, gây khó khăn cho quá trình dọn dẹp vệ sinh.
Chất lạ này nổi quanh khu vực cá chết hàng loạt. Đáng chú ý tại khu vực có hai cống ngầm tiếp giáp với hồ Bách Hợp Thủy, nước có màu đen thay vì xanh trong như các vị trí khác.
Nhiều cá vàng khi bơi ở khu vực nước màu đen cũng bị đổi màu, chất lạ màu đen gần giống với dầu nhớt thải.
Chiều cùng ngày, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đã yêu cầu công ty cổ phần tập đoàn Nam Cường, chủ đầu tư, khẩn trương thu gom xử lý khắc phục tình trạng ô nhiễm hồ nước trong công viên Thiên Văn học.
Ra soát, khắc phục hư hỏng đối với các hạng mục công trình nhằm đảm bảo chất lượng kỹ thuật theo quy định.
Được biết, hồi đầu tháng 2, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép công viên Thiên văn học được mở cửa tạm thời nhằm phục vụ nhu cầu của người dân quanh khu vực.
Tuy nhiên, khoảng hơn một tuần nay, gần khu vực vườn cỏ ba lá và vườn mặt trăng giáp với hồ Bách Hợp Thủy xuất hiện cá nổi, phân hủy bốc mùi hôi thối, gây ảnh hưởng đến người dân đi chơi tập thể dục.
Mới đây, một vụ tai nạn lao động do nổ bình khí nén vừa xảy ra tại phân xưởng sản xuất của một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Hòa Hiệp ở tỉnh Phú Yên, khiến cho một nam công nhân tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h 50 phút tối cùng ngày, một vụ nổ bình hơi nén bất ngờ xảy ra tại phân xưởng sản xuất, chế biến bột cá trong công ty cổ phần đầu tư nông nghiệp phát triển.
Tọa lạc ở lô B4 khu công nghiệp Hòa Hiệp, thuộc địa phận khu phố Phước Lâm, phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ nổ khiến nam công nhân Nguyễn Anh Dũ, sinh năm 1988, trú ở khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, bị thương nặng.
Một mảng mái nhà khung tiền chế bị sập đổ, nhiều công cụ, linh kiện thiết bị hư hỏng.
Dù được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên, nhưng nạn nhân đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Công an phường Hòa Hiệp Bắc và Công an thị xã Đông Hòa khẩn trương phong tỏa khu vực phân xưởng sản xuất chế biến bột cá tại doanh nghiệp trên để tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời phối hợp với Trung tâm Pháp y tỉnh Phú Yên khám nghiệm nạn nhân để tiến hành điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 28 tháng 2, Công an phường 8 thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đang bắt giữ hai đối tượng là BVH 24 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, tạm trú phường 7 thành phố Đà Lạt.
Và NTT, 15 tuổi, quê Bình Thuận, hiện không có nơi ở cố định để điều tra về hành vi trộm cắp bình ắc quy ô tô.
Trước đó vào lúc 8 giờ ngày 27 tháng 2, Công an phường 8 nhận được tin báo của một người cư trú tại địa phương là ông Trần Đình Tuấn, 49 tuổi.
Về việc chiếc xe tải mang biển số 49C18060 đang đậu tại địa chỉ 52 Nguyễn Tử Lực.
Bị gỡ trộm hai bình ắc quy, công an phường 8 đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt truy xét và bắt giữ hai đối tượng H và T.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 1 giờ ngày 27 tháng 2 đã đi xe máy đến đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 7 thành phố Đà Lạt.
Lấy trộm một bình ắc quy trên xe ô tô. Tiếp đó H và T tiếp tục đến đường Nguyễn Tử Lực, phường 8 lấy trộm hai bình ắc quy trên chiếc ô tô khác.
Sau khi trộm cắp, Hát chở các bình ắc quy đến tiệm thu mua phế liệu trên đường Hai Bà Trưng, phường 6 Đà Lạt.
Lúc này tiệm thu mua phế liệu chưa mở cửa nên Hát để phía trước tiệm, dự định vài tiếng sau sẽ quay lại bán lấy tiền tiêu xài.
Ngoài ra, Hát còn khai nhận những tháng gần đây đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Đà Lạt với số bình ắc quy trộm được là 8 bình.
Toàn bộ số bình ắc quy này, Hát đã bán cho tiệm thu mua phế liệu trên đường Hai Bà Trưng với giá 300.000 đồng mỗi bình.
Xét thấy hành vi trộm cắp của đối tượng diễn ra liên tục gây ảnh hưởng bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an phường 8 đã chuyển hồ sơ vụ việc, đối tượng và tang vật đến đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Đà Lạt để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2, nhiều người nghe thấy tiếng nổ.
Sau đó phát hiện khói lửa bùng phát từ phía sau tầng trệt của gara mua bán phụ tùng ô tô Kim Thu, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Sau đó lửa lan nhanh ra phía trước nơi để ô tô và kho phụ tùng hàng hóa.
Vụ cháy xảy ra trong khoảng 1 giờ, khói lửa bao trùm toàn bộ ngôi nhà 3 tầng và khu vực nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông.
Ô tô đang đậu sửa chữa tại đây bị cháy và hư hỏng. Được biết đây là cơ sở sửa chữa mua bán xe khá lớn tại Cần Thơ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tổng số 9 xe chữa cháy được điều động đến hiện trường cùng 80 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy trực tiếp.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng tiếp tục phun nước làm mát và dập tắt lửa.
Theo cơ quan chức năng, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 10 tỷ đồng.
Lúc phát cháy, nhân viên gara đang làm việc có dùng bình chữa cháy nhưng không thành công.
Sau đó tìm cách thoát ra ngoài nên may mắn không có thiệt hại về người.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết nguyên nhân ban đầu gây nên vụ cháy có thể do chập điện khởi phát từ khu vực phòng sơn của cơ sở.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân, cùng chủ cơ sở và các cơ quan giám định thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ đối với người bị thiệt hại.
Cũng trong ngày 28 tháng 2, tại khu vực ngã tư An Sương xảy ra va chạm giữa xe máy mang biển số tỉnh Bình Dương và một xe tải mang biển số thành phố Hồ Chí Minh.
Cú va chạm khiến hai người đi trên xe máy tử vong, gồm một người đàn ông mặc đồ xe ôm công nghệ và một người phụ nữ.
Vụ tai nạn khiến giao thông quanh khu vực ùn ứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với lực lượng chức năng quận 12 xử lý hiện trường, phân luồng điều tiết các phương tiện qua khu vực.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được công an điều tra làm rõ.
Rạng sáng ngày 29 tháng 2, trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, đoạn qua địa bàn xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông khiến hai người bị thương.
Theo đó, vào lúc 2 giờ 40 phút cùng ngày, xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát tỉnh Đồng Tháp.
Chở theo nhiều người lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương hướng từ Tiền Giang lên Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến km 46 xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, lốp trước bên phụ bất ngờ bị nổ.
Xe trao đảo trên đường rồi tông vào đuôi xe tải biển kiểm soát tỉnh Bến Tre, lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau tai nạn, xe 7 chỗ bị biến dạng, được người dân hỗ trợ phá cửa đưa hai người bị thương đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, hai phương tiện nằm trên làn đường số 2 làm hàng loạt phương tiện các loại lưu thông ngang qua bị kẹt xe kéo dài trên đường.
Cũng vào thời điểm trên, cùng hướng đi cách hiện trường vụ tai nạn phía trước 500 m, xe đầu kéo biển kiểm soát tỉnh Thanh Hóa kéo theo rơ móc.
Bất ngờ tông vào đuôi xe tải biển kiểm soát tỉnh Cà Mau lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú va chạm khiến phương tiện bị hư hỏng, hai bên tự thỏa thuận đền bù.
Đến 4 giờ 10 phút cùng ngày, cũng hướng đi nói trên, đoạn km 47, xe tải biển kiểm soát tỉnh Cà Mau bất ngờ va chạm với xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát tỉnh Tiền Giang.
Lưu thông cùng chiều phía trước. Cú va chạm mạnh làm phần sau của chiếc xe còn méo mó biến dạng, phần đầu của chiếc xe tải cũng bị hư hỏng.
Đơn vị quản lý tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương kịp thời có mặt điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân các vụ tai nạn.
Cơn sốt bộ phim Đào Phở và Piano kể từ khi ra mắt đến nay vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mới đây, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia ghi nhận có tình trạng khán giả bị lừa khi mua lại vé xem phim này tại các hội nhóm trên mạng xã hội.
Những ngày vừa qua, lượng khán giả kéo đến Trung tâm Chiếu phim Quốc gia xem phim Đào Phở và Piano của đạo diễn Phi Tiến Sơn tăng đột biến.
Hệ thống bán vé bị quá.
Tải, Trung tâm chiếu phim quốc gia liên tục tăng suất chiếu nhưng vẫn không đủ đáp ứng nhu cầu của khán giả.
Đây là một hiện tượng chưa từng xảy ra, đồng thời là tín hiệu vui cho phim điện ảnh nhà nước đặt hàng.
Tuy nhiên, nhiều người vì không thể mua vé tại quầy cũng như trên trang web chính thống.
Đã nhẹ dạ cả tin mua lại của những đối tượng giao bán lại vé để rồi bị chiếm đoạt tài sản.
Sau sự việc sập trang web vì quá tải truy cập, cùng với tình trạng lừa đảo bán vé trên mạng xã hội kể trên.
Trung tâm chiếu phim quốc gia đưa ra thông báo chính thức.
Vé xem phim Đào phở và Piano hiện chỉ bán trực tiếp tại quầy vé, không bán online.
Trước tình trạng trên, Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến cáo khán giả.
Không mua vé xem phim do người khác bán lại trên internet để tránh trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo.
Cơ quan này cũng nhận định hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo trang web chính thống.
Và sau đó chiếm đoạt tiền của người dân có nhu cầu tham gia các sự kiện nổi tiếng đã trở thành vấn nạn.
Vì thế, người dân nên lựa chọn những địa chỉ, website uy tín.
Và được xác minh rõ ràng hoặc giao dịch trực tiếp để tránh tình trạng bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện tại, ngoài Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, chỉ có hai hệ thống rạp phát hành bộ phim Đào Phở và Piano.
Đại diện truyền thông của Beta Cinema cho biết, hiện tại có 60 đến 65 suất chiếu mỗi ngày.
Với tỷ lệ lấp đầy rạp ở mức cao kỷ lục 95%.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay bộ phận không khí lạnh đang tiếp tục chuyển.
Xuống miền Bắc nước ta.
Do đó, dự báo trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Đông Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ C.
Khu vực vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C.
Cụ thể, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn dự báo, đêm ngày 29 tháng 2, bộ phận không khí lạnh này.
Sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét.
Riêng khu vực Đông Bắc Bộ, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Đông Bắc Bộ phổ biến từ 10 đến 13 độ C.
Khu vực vùng núi phía Bắc từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C.
Ở Bắc Trung Bộ phổ biến từ 13 đến 16 độ C.
Từ chiều ngày 29 tháng 2, ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng cao 2 ba mét.
Từ tối và đêm ngày 29 tháng 2, khu vực Bắc Biển Đông gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Riêng vùng biển phía Đông Bắc từ ngày 1 tháng 3 có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng cao từ 2 đến 4,5 mét.
Từ chiều tối ngày 1 tháng 3, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau, phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng cao 2 đến 4 mét. Cảnh báo từ đêm ngày 29 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3, khu vực Bắc Bộ và Bắc.
Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Từ sáng ngày 1 đến ngày 3 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng dự báo rét đậm rét hại ở miền Bắc sẽ kéo dài đến khoảng ngày 3 tháng.
Từ ngày bốn tháng 3, đêm và sáng trời rét, ban ngày hứng nắng.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ ở Hà Nội được dự báo thấp nhất vào ngày 1 tháng 3, từ 12 đến 15 độ C.